Công an thành phố Long Xuyên bất ngờ ập vào bắt quả tang 11 đối tượng liên quan. Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 6 tại khu vực tổ 47, khóm Bình Đức 3, phường Bình Đức, lực lượng công an thành phố Long Xuyên bắt quả tang 7 đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền. Tang vật thu giữ tại hiện trường trong cả hai vụ việc gồm hơn chục triệu đồng tiền mặt. Còn tại tỉnh Hòa Bình, Công an huyện Yên Thủy đã tạm giữ lái xe tải trong vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đã làm cho ba người chết và một người bị thương xảy ra vào chiều ngày hôm qua, ngày 4 tháng 6.
Tài xế là Nguyễn Văn Doanh, chú tại thành phố Hà Nội. Bước đầu tài xế khai nhận do bị mất lái.
Đã dẫn đến không làm chủ được phương tiện và đã gây ra vụ tai nạn nói trên.
Lực lượng chức năng cũng đã tiến hành kiểm tra nhanh nồng độ cồn và chất ma túy đối với tài xế Doanh.
Sau khi đưa tài xế này về trụ sở cơ quan điều tra.
Ngay trong đêm 4 tháng 6. Tuy nhiên, tại thời điểm kiểm tra không phát hiện lái xe Doanh vi phạm.
Tuy nhiên, để chắc chắn, cơ quan điều tra vẫn tiến hành lấy máu xét nghiệm đối với lái xe này.
Theo hình ảnh camera hành trình của một xe ô tô ghi lại, xe tải do Doanh điều khiển chạy với tốc độ cao.
Trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Bảo Hiệu, huyện Yên Thủy.
Trong lúc vượt xe máy xúc đi cùng chiều, xe tải đã lấn làn đâm vào một xe ô tô con đi ngược chiều.
Thùng xe tải đè bẹp chiếc xe ô tô con đã khiến cho ba người trên ô tô thiệt mạng.
Một người bị thương nhẹ và hiện đã trở về nhà.
Theo điều tra ban đầu, xe chở đất có dấu hiệu quá tải và thùng xe cơi nới cao gấp đôi so với thời điểm đăng kiểm.
Thời gian gần đây tại tỉnh Bắc Kạn liên tiếp xảy ra nhiều vụ ngộ độc do người dân hái rau rừng về ăn.
Trong đó nguy hiểm nhất là hái nhầm lá ngón và hoa của loại cây này.
ngộ độc lá ngón và hoa của loại cây này
Xuất hiện rất nhanh và biến chứng nặng nên đã có nhiều người tử vong do ăn phải loại cây kịch độc này.
Giữa tháng 3 năm 2022, năm người đi làm công nhân ở xã Nghĩa Tá, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn hái rau rừng về ăn.
Sau khi ăn xong, tất cả xuất hiện các triệu chứng đau bụng, buồn nôn khiến một người tử vong, bốn người phải nhập viện.
Nguyên nhân là nhóm người này hái nhầm lá ngón về nấu ăn.
Mình nghĩ là chắc là tại ngộ độc rượu.
Lại chủ quan, cứ nghĩ là chắc lúc nó khắc khỏi thôi.
Cả mấy anh em đi nằm khoảng 12 giờ là không biết khoảng giờ nào, nhưng mà là bắt đầu thấy ông anh trai là bắt đầu dậy cái bảo lấy cho cốc nước.
Thế là chân tay run cầm cập, bảo mồm không mở được.
Thế là mình vẫn còn hộ được ông anh trai một tí là đưa cho cốc nước, xong là đến lượt mình chân tay là cũng như thế luôn.
Từ cái cảnh từ hôm qua đến hôm nay ta thoát chết.

từ giờ chắc là những cái thức ăn nào mà chúng ta có chúng ta có
Không biết đến là mình cũng không dám lấy về hái về ăn.
Hàng chục vụ ngộ độc do ăn nhầm các loại rau nấm có độc mọc tự nhiên ở trong rừng đã xảy ra tại Bắc Kạn.
Nhiều vụ ngộ độc tập thể, có trường hợp tử vong.
Riêng cây lá ngón xếp hàng thuốc độc bảng A, ăn ba lá có thể tử vong.
Loài cây này mọc nhiều ở các triền đồi gần nhà nên rất dễ hái nhầm.
Khuyến cáo là người dân là không nên tự ý là nhặt hái những cái lá mọc tự nhiên ở rừng mà không rõ nguồn gốc.
Và đặc biệt là không mang về chế biến để làm thức ăn.
Người dân miền núi có thói quen hái rau rừng và các loại nấm về ăn hoặc làm thuốc.
Nếu không phân biệt rõ, rất dễ ăn phải cây có độc.
Vào mùa mưa, nấm tự nhiên mọc nhiều, trong đó có cả nấm độc.
Do đó tuyệt đối không sử dụng những loại cây rừng khi chưa rõ nguồn gốc.
Khi có biểu hiện ngộ độc, cần liên hệ ngay với cơ quan y tế để xử lý kịp thời.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Cần cân nhắc đảm bảo quyền lợi của người dân.
Nếu đề xuất cấp sổ hồng cho căn hộ trung cư.
Có thời hạn chỉ từ 50 đến 70 năm thành hiện thực.
Quốc hội nhất trí với đề xuất dành hơn 9.600 tỷ đồng.
Để phân bổ cho 3 dự án đường cao tốc.
Thưa quý vị, theo dự thảo luật nhà ở sửa đổi đang được Bộ Xây dựng trình thẩm định.
Lấy ý kiến việc cấp sổ hồng cho căn hộ trung cư.
Sẽ có thời hạn chỉ từ 50 đến 70 năm.
Thay vì có thời hạn lâu dài như hiện nay.
Bộ Xây dựng khẳng định việc cấp sổ hồng có thời hạn cho các trung cư.
Chỉ áp dụng từ khi luật nhà ở sửa đổi có hiệu lực.
Sẽ không hồi tố đối với những trung cư đã thực hiện theo quy định trước đó.
Xuất sổ hồng trung cư có thời hạn.
Vẫn khiến nhiều người dân đang sinh sống tại các căn hộ trung cư.
Cũng như các doanh nghiệp bất động sản lo lắng phân vân.
Trong vòng 20 năm trở lại đây.
Trung cư dần trở thành nơi nhiều người lựa chọn để sinh sống.
Tâm lý chung khi mua chung cư.
Ai cũng quen với việc cấp sổ hồng sở hữu lâu dài.
Với nhiều người, mua được một căn chung cư là sự phấn đấu của cả đời người.
Đối với những người lao động ấy.
Thì họ đi làm và họ tích tiền lại.
Và thường thì họ sẽ mua.

Mà khi mà họ trả góp xong.
Thì cũng hết luôn cái thời gian đó là 50 năm rồi.
Thì coi như là cái tiền mà họ bỏ ra.
Thì họ cũng không được sở hữu cái ngôi nhà đó.
Dưới góc độ chuyên gia, nhiều người cho rằng.
Để đảm bảo lợi ích cho người dân.
Bộ Xây dựng nên nói rõ điều gì sẽ xảy ra sau khi sổ hồng hết hạn.
Khi đó, căn hộ sẽ bị phá bỏ.
Thì người dân có được cấp quyền sử dụng căn hộ mới?
Hay sẽ bị tước luôn quyền sở hữu tài sản?
Khi mà hết thời hạn 50 năm đến 70 năm.
Những căn hộ chung cư đấy vẫn còn sử dụng.
Thì nhà nước có gia hạn sử dụng cho người dân hay không?
Trường hợp mà không còn sử dụng được nữa.
Thì nhà nước thu hồi hay nhà nước sẽ tiêu hủy.
Nếu mà tiêu hủy thì có xâm phạm đến quyền sở hữu.
Đối với cả người dân hay không.
Ngay sau khi đề xuất được Bộ Xây dựng công bố.
Hiệp hội Bất động sản Tp hcm.
Đã có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ.
Đề nghị không bổ sung quy định về thời hạn sở hữu nhà trung cư.
Vì không phù hợp với các quy định pháp luật hiện hành.
Và không phù hợp với tâm tư nguyện vọng của người dân.
Vâng, theo như lý giải của Bộ Xây dựng.
Có thể thấy bản chất nhà trung cư sẽ xuống cấp theo chu kỳ.
Do đó xác lập quyền sử dụng căn hộ.
Cũng như các công trình sở hữu chung khác.
Có thời hạn tương ứng với tuổi thọ là phù hợp.
Quy định này cũng đã được áp dụng tại nhiều nước trên thế giới.
Tuy nhiên tại Việt Nam lại đang vấp phải sự phản đối mạnh mẽ của người dân.
Cũng như các doanh nghiệp bất động sản.
Vậy nếu như đề xuất này thành hiện thực thì sao?
Nhà nước cần những chính sách gì để người dân có thể yên tâm lựa chọn chung cư?
Và các nhà đầu tư thì không e ngại khi đầu tư vào thị trường nhà ở chung cư.
Ngay bây giờ, mời quý vị theo dõi cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long.
Chuyên gia kinh tế.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long.
đã dành thời gian cho truyền hình công an nhân dân
Tại các nước thì đã áp dụng cái việc là cấp sổ hồng chung cư.
Có thời hạn.
Tuy nhiên vì sao nó lại không phù hợp ở Việt Nam?
Ta thấy là như vậy là tâm lý của người Việt Nam.
Từ trước đến nay, đúng không?
Đã trải qua một quá trình.
Từ khi mà đất nước hòa bình đến nay.
Thì tất cả các luật đất đai thì coi rằng.
Đất đai, tài sản, nhà ở là một tài sản.
Mà tài sản thì có tính chất lâu dài.
Và tài sản có giá trị gia tăng.
Mà cái đó là nó thuộc vĩnh viễn đối với người ta.
Thế khi người ta đã không còn nữa.
Thì có thể để kế thừa lại cho đời sau.
Và đặc biệt trong bối cảnh hiện nay.
Chúng ta thấy nhu cầu nhà ở hiện nay là số 1.
Khi mà đô thị ngày càng phát triển.
Dân ngày càng đông.
Và cuộc sống ngày càng đòi hỏi nhu cầu cao.
Thì người ta đòi hỏi một tài sản luôn.
Phải gắn liền với cái quyền sở hữu, quyền sử dụng người ta.
Cho nên với cái phong tục và tập quán như vậy.
Thì theo quan điểm cá nhân tôi thì.
Đối với Việt Nam.
Thì khó được xã hội chấp nhận và đồng thuận.
Một câu hỏi nữa xin được gửi tới ông đó là.
Nếu như đề xuất này đi vào hiện thực.
Thì nó sẽ tác động đến thị trường bất động sản ra sao?
Đặc biệt là đối với thị trường nhà ở chung cư ạ.
Ta thấy là.
Một cái văn bản chính sách.
Ra đời thì bao giờ cũng phải đưa ra những mục tiêu.
Thế thì xem được những mục tiêu đấy có đạt hay không.
Ví dụ mục tiêu như tôi nói là để thay đổi cái nhận thức.
Thì liệu có thay đổi hay không?
Hay là cái mục tiêu thứ hai là.
Kinh nghiệm của các nước thì có thể áp dụng.
Chúng ta không thể là cứ áp đặt.
Bê nguyên si những cái kinh nghiệm của các nước vào Việt Nam.
Cái thứ ba là.
Cái sự đồng thuận của xã hội.
Hay là ví dụ mục tiêu là để làm cho cái giá thành.
Của giá nhà rẻ.
Tạo điều kiện cho cái người có nhu cầu.
Mua được nhiều nhà.
Ví dụ như vậy.
Hay là ví dụ như là trong cái điều kiện này.
Chúng ta thấy là đặc biệt đối với đô thị lớn.
Và những đô thị đông dân ấy.
Thì cái việc mà nhà ở chung cư.
Là một cái yêu cầu hết sức cấp thiết.
Cũng như ở Trung Quốc thì hầu như ít khi có những nhà.
Nhà đất thổ cư.
Mà phần lớn là ở chung cư.
Thế thì trong bối cảnh đó thì chúng ta phải chỉ có trên cơ sở.
Là xây dựng rất nhiều chung cư.
Thì đáp ứng được với nhu cầu.
Nhà ở xã hội, đặc biệt là các đô thị lớn.
Những trung tâm.
Thế thì với tất cả những mục tiêu đó.
Nếu mà cái chủ trương này.
Mà trở thành hiện thực hóa.
Thì tôi thấy là những mục tiêu đó khó khăn để thực thi.
Mà chắc chắn ảnh hưởng đến cái.
Sự phát triển của thị trường bất động sản.
Và đặc biệt tất cả những cái hoạt động.
Mà những quy hoạch.
Về xây dựng nhà ở cao tầng.
Cũng như giải đảm bảo được cái.
Mục tiêu về nhà ở.
Cho những đối tượng lao động thu nhập bình thường.
Mà thu nhập thấp có điều kiện nhà ở.
Cũng như đặc biệt những người bình thường.
Thì khó có khả năng thực thi được. Nếu như.
nếu như không thực hiện đề xuất này thì chúng ta có phương án nào
để có thể phát triển nhà ở giá rẻ cho người dân nhiều hơn ạ
đối với nhà ở xã hội
đối với người có thu nhập thấp
hoặc đối với người trách sách xã hội chúng ta có thể áp dụng cơ chế này
vì cơ chế này có nghĩa là

sử dụng nhà ở có thời hạn

hoặc năm mươi năm đến bảy mươi năm

còn phương cơ chế mà để đối với nhà ở
Cao nhất là 7,3%, thấp nhất là 5,3%. Theo các chuyên gia kinh tế, việc các ngân hàng tăng lãi.
Suất huy động tiết kiệm một phần do áp lực lạm phát. Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Đề xuất Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh mở thêm 12 tuyến xe buýt mới, trong đó có 4 tuyến xe buýt nhỏ, 4 tuyến chất lượng cao và 4 tuyến liên tỉnh. Trong đó 4 tuyến xe buýt nhỏ gồm 2 tuyến nối ga tàu.
bằng cái cơ chế và cấp nhà có thời hạn
Theo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, việc bổ sung xe buýt nhỏ để phù hợp.
Với đặc thù đường giao thông thành phố, buýt nhỏ có thể chạy trên các tuyến đường có chiều rộng nhỏ hẹp để kết nối đến các.

mất cân đối cung cầu cái thị trường nhà ở
vâng xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay ạ
và tiếp theo chương trình mời quý vị theo dõi